Để chủ động nguồn hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, tăng giá trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Theo đó, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An đã dự trữ lượng hàng hóa ước giá trị lên 750 tỷ đồng để phục vụ người tiêu dùng.
Sở Công Thương Long An đã làm việc với nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Và được các doanh nghiệp cam kết hoàn toàn bảo đảm đủ cung cầu hàng hóa, giá cả các mặt hàng thiết yếu luôn ổn định.
Hiện tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã dự trữ trên 160.000 tấn gạo, 3,3 triệu gói mì, 24 tấn rau củ quả, 74 tấn thịt heo, 153 tấn thịt gà.
1 triệu quả trứng, 176.000 lít dầu ăn, gần 7 triệu lít xăng dầu, gần 100.000 chiếc khẩu trang kháng khuẩn, gần 250.000 lít nước uống đóng chai.
Ước tổng giá trị hàng hóa trên 750 tỷ đồng, đủ sức đáp ứng nhu cầu của người dân cũng như tổ chức trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Sở Công Thương đang phối hợp với Cục Quản lý Thị trường, Ủy ban Nhân dân các địa phương tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát thị trường, không để phát sinh tình trạng đầu cơ găm hàng trục lợi.